Thưa quý vị và các bạn, di sản văn hóa được coi là tài nguyên quan trọng trong phát triển kinh tế đất nước, đặc biệt là trong hoạt động du lịch.
Việc khai thác các di sản văn hóa trong hoạt động du lịch phải đảm bảo tăng trưởng nhưng không để lại những hậu quả tiêu cực cho văn hóa và môi trường bản địa.
Vì vậy, vấn đề cân bằng giữa phát triển du lịch và gìn giữ di sản văn hóa luôn là mối quan tâm của những người làm nghề có trách nhiệm.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này, xin mời quý vị cùng gặp gỡ ông Nguyễn Công Hoan, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Hà Nội Red Tour.
Và ông Nguyễn Đắc Thủy, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với Góc nhìn văn hóa của chúng tôi hôm nay.
Là tỉnh Trung du phía Bắc, Phú Thọ hiện có 1.372 di tích lịch sử văn hóa với 161 di tích khảo cổ học, 262 chùa và nhiều di tích kiến trúc cổ xưa.
Trong đó người dân Phú Thọ nói riêng và cả nước nói chung rất tự hào khi trên đất tổ có hai di sản gắn với thời đại Hùng Vương.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đó là di sản tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và di sản hát xoan Phú Thọ.
với ý thức bảo vệ phú thọ đã tự hào
Tồn và phát huy giá trị di sản.
Những năm qua, tỉnh đã đưa hát xoan trở thành một sản phẩm du lịch văn hóa và đã được tỉnh Phú Thọ đặc biệt chú trọng phát triển. Hát xoan thì có 3 chặng hát. Đấy. Trong 3 chặng hát đó thì có một cái chặng hát cuối, đó hát hội. Hoàn toàn cái này có thể biểu diễn rồi giới thiệu cho du khách. Cho nên là từ cái bảo tàng trưng bày hát xoan, từ các không gian hát xoan và từ các tour tuyến du lịch.
Trong tuyến đó thì tạo cho du khách người ta đến các cái địa điểm đó để thưởng thức cái hát xoan.
Thì nó là những cái sản phẩm rất là riêng có ở Phú Thọ, thì tôi nghĩ nó sẽ có tạo điều kiện hơn cho du lịch.
Suốt những năm qua, Phú Thọ đã rất nỗ lực trong việc triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp bảo tồn, phát huy giá trị di sản hát xoan.
Làm cho di sản hát xoan thực sự hồi sinh, lan tỏa và có sức sống mãnh liệt trong cộng đồng.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng năm mà tỉnh đề ra là đẩy.
Mạnh tuyên truyền, quảng bá và dần đưa hát xoan trở thành một sản phẩm du lịch tới đông đảo người dân, du khách trong và ngoài nước.
Từ năm 2012, bên cạnh việc bảo tồn thì Sở Văn hóa Phú Thọ đã có chương trình đưa hát xoan trở thành một sản phẩm du lịch.
Thưa ông Thủy, ông có thể cho biết kết quả của việc này.
Sau khi được UNESCO ghi danh hát xoan Phú Thọ.
Là di sản phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp vào năm 2000.
Thì chúng tôi đã xây dựng một cái chương trình để gắn hát xoan với phát triển du lịch ở địa phương.
Trong đó tập trung vào cái chương trình hát xoan làng cổ, đào tạo bồi dưỡng cái lớp nghệ nhân.
Trước đây thì lớp nghệ nhân chủ yếu là trình diễn hát xoan trong di tích gắn với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Nhưng khi hát xoan đã trở thành một cái di sản.
Thì có rất nhiều người quan tâm và muốn trải nghiệm cái di sản này ngay tại cái không gian.
Di tích gốc của nó.
Vì vậy cho nên là chúng tôi đã xây dựng chương trình Hát Xoan làng cổ để phục vụ cho cái sự trải nghiệm của khách du lịch.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tái tạo và phục dựng không gian tồn tại của di sản.
Đó là cái miếu Lãi Lèn là nơi phát tích của hát xoan.
Ở đó nó vừa là nơi trình diễn di sản, nơi thực hành di sản, nơi truyền dạy di sản.
Nhưng đồng thời nó cũng là một cái nơi để trưng bày cái nghệ thuật hát xoan giống như là một bảo tàng xoan.
Khách du lịch đến đấy vừa trải nghiệm hát xoan.
Nhưng đồng thời cũng vừa được thăm những cái hoạt động quá trình bảo tồn, phát huy giá trị của hát xoan.
Từ khi mà hát xoan hình thành cho đến nay.
Yếu tố văn hóa lịch sử truyền thống của Việt Nam là một yếu tố mà rất hấp dẫn để có thu hút khách quốc tế.
Đặc biệt là những nguồn khách quốc tế, khách của châu Âu, khách Nhật Bản.
Là những cái đối tượng mà khách mà người ta có cái mối quan tâm tìm hiểu văn hóa lịch sử rất là lớn.
Trong quá trình mà chúng tôi khai thác cái sản phẩm du lịch văn hóa này.
Đưa vào hành trình tour thì cũng có hai cái yếu tố.
Yếu tố thứ nhất đó là tạo cái sự khác biệt, cái sự hấp dẫn về sản phẩm so với những sản phẩm trước đó.
Và thứ hai nữa là chúng tôi cũng sẽ góp phần cho cái bà con ở cái điểm đến đấy.
Người ta thấy được cái giá trị cái văn hóa của mình.
Và từ đó thì các cái di sản văn hóa đấy cũng được bà con địa phương người ta trân trọng hơn, yêu quý hơn.
Và trong quá trình làm như vậy thì bà con ở điểm đến cũng có thêm những nguồn thu nhập.
Từ cái việc là các cái dịch vụ từ tour mang lại.
Có thể thấy là chúng ta đã đưa ra những di sản văn hóa của Việt Nam để kết hợp với những tour du lịch.
Là một điều mà chúng ta đã từng làm trong những năm trước đây.
Tuy nhiên ở một số trường hợp thì cái việc kết hợp này làm cho văn hóa.
Những cái văn hóa phi vật thể của chúng ta bị bóp méo đi.
Và dường như nó không tồn tại ở bản gốc, tức là không được giữ gìn đúng những cái giá trị thực chất của nó.
Đánh giá gì về điều này thưa ông Thủy?
Đấy là một thực trạng trong cái việc là làm thế nào để cân đối hài hòa.
Giữa cái bảo tồn giá trị của di sản, những giá trị cốt lõi của nó gắn với phát triển du lịch một cách hài hòa.
Quan điểm của chúng tôi là cái đó thì nó phải có sự gắn kết rất là chặt chẽ.
Giữa cái lợi ích của doanh nghiệp với cái lợi ích của cộng đồng.
Và phải có sự tham gia quản lý của nhà nước.
Ở đây thì thực tế trên địa bàn Việt Nam ấy thì cũng có một số cái di sản phi vật thể.
Trong quá trình khai thác để phát triển du lịch cũng có thể bị biến đổi.
Bị biến dạng đi.
Nó không còn cái giá trị cốt lõi nữa mà nó bị thương mại hóa các cái di sản ấy.
Vì vậy cho nên là cần có sự tham gia của quản lý nhà nước và các nhà khoa học.
Để định hướng cho cộng đồng những người nắm giữ di sản.
Bên cạnh cái việc là phục vụ các hoạt động du lịch để mang lại cái nguồn thu nhập.
Chính đáng cho các cái nghệ nhân ở lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Thì cũng cần phải có biện pháp để gìn giữ, bảo tồn để những cái di sản văn hóa phi vật thể.
Không bị biến dạng, không bị thương mại hóa.
Phục vụ mục đích tối đa cho kinh tế mà vẫn phải giữ gìn cái giá trị cốt lõi ấy.
Và cái giá trị cốt lõi ấy chính là cái yếu tố để hấp dẫn khách du lịch.
Nó mới tạo nên sự khác biệt.
Vì vậy gìn giữ các cái giá trị cốt lõi của di sản vẫn là yếu tố gốc.
Để làm sản phẩm, làm tài nguyên cho hoạt động du lịch.
Đúng là chúng làm du lịch mà du lịch văn hóa là điều rất là khó.
Bởi vì thứ nhất là cái người làm du lịch phải hiểu về văn hóa.
Phải hiểu cái giá trị cốt lõi của cái văn hóa là cái gì.
Cái đặc trưng họ là cái gì? Thì.
Phải đưa những cái giá trị đặc trưng đó vào cái sản phẩm.
Cái hồn cốt của cái di sản nó vào cái chương trình tour.
Vào cái sản phẩm tour, vào cái nội dung của tour.
Thì nó mới hấp dẫn được và mới duy trì được, mới phát triển được.
Thế thì với những người làm du lịch với chúng tôi ấy.
Để đưa du khách đến với bất kỳ một cái di sản nào đó.
Ví dụ như hát xoan để mà đầu tiên để cho người ta thấy hấp dẫn.
Thì chúng tôi cần phải có những hoạt động thuyết minh.
Phải có những cung cấp cho họ những cái thông tin rất là cơ bản.
Rồi những cái thông tin tham chiếu.
Tham khảo từ các nhà khoa học.
Đấy là để cho người ta hiểu trước.
Rồi trong quá trình đưa khách đi tham quan.
Thì chúng tôi phải có những hoạt động giải thích rất là rõ ràng.
Về cái đặc trưng của cái vùng miền này như thế nào.
Tại sao có sự ra đời của cái hát xoan như vậy.
Và ý nghĩa của những bài hát xoan đó nó ra sao?
Thì rõ ràng chúng tôi phải tạo cho họ những cái thông tin trước.
Để người ta hiểu.
Nếu mà có một sự hướng dẫn một cách đầy đủ.
Thì du khách của chúng tôi đã thấy hài lòng với cái việc nghe hát xoan.
Còn nếu như mà bình thường mà không có bất kỳ một cái thông tin.
Gì đó chỉ một cái ngay lập tức chúng ta đưa cái nơi.
Thì người ta sẽ khó hiểu và người ta nhàm chán.
Vâng, thưa ông Thủy, với những chia sẻ của ông Hoan.
Thì ông có nghĩ đây là một giải pháp quan trọng?
Mà chúng ta cần phải áp dụng để có thể giữ được bản sắc của văn hóa.
Nhưng mà lại dung hòa được cái yếu tố dễ nghe, dễ hiểu.
đối với du khách không ạ
Xuất phát từ cái nhu cầu của khách du lịch.
Và các cái hãng lữ hành mà làm du lịch như anh Hoan nói.
Tôi cũng hoàn toàn đồng tình.
Bởi vì cái sự thẩm thấu của từng cái đối tượng khách là khác nhau.
Cho nên là nếu mà không có một phương tiện hỗ trợ.
Để phục vụ cho cái sự trải nghiệm ấy.
Thì cái sự thẩm thấu để trải nghiệm di sản.
Nó cũng bị gặp những cái hạn chế nhất định.
Vì vậy bên cạnh cái việc bảo tồn những cái giá trị di sản văn hóa.
Thì phải có thêm những cái hoạt động hỗ trợ khác.
Ví dụ như đội ngũ thuyết minh viên.
Để hướng dẫn cho khách trải nghiệm được những cái giá trị của di sản ấy.
Thưa ông, thế lợi ích từ di sản có được chia sẻ cho cộng đồng không ạ?
Vâng, tất nhiên khi mà hát xoan di sản được gắn với hoạt động du lịch.
Thì các cái lợi ích mà các cái nghệ nhân và cộng đồng.
Được hưởng thụ qua cái hoạt động du lịch.
Thì chính nó cũng là một cái phần để mang lại những cái thu nhập đáng kể cho các nghệ nhân.
Trước đây thì các nghệ nhân chỉ trình diễn hát xoan.
Trong các nghi lễ thờ thần vào các dịp mùa xuân.
Nhưng nay khi mà có hoạt động của du lịch.
Thì ngoài cái hoạt động trình diễn.
Mùa xuân ấy thì kết hợp với phục vụ khách thăm.
Thì chính họ đã được mang lại một cái nguồn thu nhập rất là chính đáng.
Để các nghệ nhân tự duy trì các hoạt động hát xoan của mình.
Mà không bị biến đổi các cái giá trị cốt lõi của hát xoan.
Những ngày cuối tuần, tại khu vực công viên Văn Lang, thành phố Việt Trì.
Hay tại miếu Lãi Lèn, nơi phát tích nguồn gốc hát xoan Phú Thọ.
Người dân địa phương và khách du lịch lại có dịp được thưởng thức những làn điệu xoan cổ mượt mà, say đắm tình người.
Đây là chương trình biểu diễn do tỉnh Phú Thọ tổ chức.
Nhằm đưa hát xoan đến gần hơn với công chúng.
Đồng thời giúp người dân và du khách hiểu hơn về hát xoan Phú Thọ.
Tuy nhiên, để hát xoan thực sự trở thành một sản phẩm của du lịch.
Còn nhiều khó khăn cần phải khắc phục.
Hiện nay các cái điểm di tích để phục vụ hát xoan.
Thì thực sự chưa thành điểm du lịch.
Vì vậy mà cũng còn thiếu nhiều các điều kiện cơ sở vật chất.
Cũng như là các dịch vụ đi kèm.
Với mục tiêu đưa di sản thành tài sản.
Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch đã đưa ra nhiều biện pháp.
Để kết nối tour, tuyến thu hút du khách, quảng bá hình ảnh đất tổ.
Điểm du lịch hấp dẫn đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Do vậy, không chỉ đẩy mạnh quảng bá hát xoan trong dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng, trung tâm đã và đang chú trọng đưa hát xoan.
Trở thành một sản phẩm du lịch độc.
Đáo, đưa vào khai thác trong các tour du lịch.
Khám phá di sản văn hóa vùng đất tổ trong tương lai.
Để hát xoan xứng đáng là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tại mỗi buổi biểu diễn, du khách sẽ được quan sát từng động tác.
Được nghe những câu xoan trang nghiêm, thành kính trong phần hát lễ.
Hay dân dã tình tứ trong phần hát hội.
Qua đó, người dân hiểu rõ hơn về loại hình nghệ thuật này.
Trung tâm ngoài việc cung cấp thường xuyên các thông tin hình ảnh.
Dịch vụ hoạt động của Hát Xoan Phú Thọ trên các phương tiện truyền thông.
Thì trung tâm cũng thường xuyên gửi trực tiếp các chương trình sản phẩm hát xoan.
Đến với các công ty lữ hành và cũng tham gia các cái diễn đàn.
Của các doanh nghiệp du lịch lữ hành cả ba miền Bắc, Trung, Nam.
Để giới thiệu sản phẩm hát xoan tại các sự kiện này.
Để giới thiệu trực tiếp đến các doanh nghiệp.
Làm tốt cái việc tuyên truyền quảng bá để chúng ta tiếp tục tạo thêm.
Một cái đông đảo hơn nữa.
Cái công chúng người ta hiểu biết và yêu thích hát xoan.
Và đưa hát xoan đến với công chúng và công chúng hát xoan.
Xây dựng những cái sản phẩm từ những riêng có của di sản.
Để phát triển cái xã hội và phát triển cái du lịch trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Để nâng cao hiệu quả gắn kết giữa khai thác di sản với phát triển bền vững.
Tỉnh Phú Thọ đã và đang hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách.
Tạo thành hành lang pháp lý thuận lợi để phát triển bền vững du lịch văn hóa.
Huy động tối đa các nguồn lực xã hội cho việc khai thác di sản văn hóa.
Gắn với phát triển du lịch bền vững.
Từ phía Phú Thọ, ông có những cơ chế chính sách gì?
Để có thể quản lý và khai thác hiệu quả nhất hình thức này?
Khai thác giá trị của di sản Hát Xoan phục vụ hoạt động du lịch.
Thì tỉnh Phú Thọ đã có những cái biện pháp rất là cụ thể.
Ví dụ như là thành lập cái trung tâm thông tin xúc tiến du lịch.
Để hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp, các hãng lữ hành.
Để kết nối giữa cái nhu cầu của khách đến với các cái làng son gốc để trải nghiệm.
Thứ hai là chúng tôi cũng tư vấn cho cộng đồng.
Và nhất là các cái nghệ nhân hình thành những cái buổi hát xoan tương đối cố định.
Vào các cái ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Tại các cái di tích gốc, đồng thời là tại những cái không gian văn hóa.
Mà có thể trình diễn hát xoan.
Thì chúng tôi cũng tư vấn cho cộng đồng.
Và các nghệ nhân có thể trình diễn để phục vụ các đoàn khách du lịch.
Theo các cái nhu cầu của các cái đoàn khách khác nhau.
Đặc biệt là chúng tôi cũng đã đào tạo cái nghiệp vụ thuyết minh viên.
Tại các cái di tích có gắn với hát xoan.
Để phục vụ và truyền tải những cái ý nghĩa, giá trị và thông điệp của hát xoan.
Đến với các cái đoàn khách.
Và chúng tôi đã kết nối tổ chức các cái đoàn farm.
Để đưa các cái hãng lữ hành.
Mà có thể trải nghiệm.
Các cái giá trị của di sản.
Đến trực tiếp tại các làng đó.
Để gặp gỡ, trao đổi.
Cùng với nghệ nhân.
Cùng với các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Có liên quan để xác định những cái nhu cầu.
Của các cái hãng lữ hành.
Rồi nhu cầu của khách du lịch.
Và cái sự đáp ứng của các cái nghệ nhân như thế nào.
Và từ đó thì nhà nước sẽ điều tiết những cái hoạt động liên quan đến chính sách bảo tồn.
Và các cái hoạt động khuyến khích thúc đẩy phát triển du lịch.
Để gắn kết giữa cái quá trình.
Bảo tồn giá trị di sản.
Những cái giá trị cốt lõi.
Để làm một cái tài nguyên du lịch phong phú.
Và đồng thời cũng là cung ứng cho cái.
Nhu cầu của thị trường khách du lịch.
Muốn trải nghiệm cái giá trị.
Của di sản hát xoan gắn với tín ngưỡng.
Thờ cúng Hùng Vương.
Chúng tôi cũng có chính sách ổn định.
Để hỗ trợ cho các nghệ nhân.
Và các cái câu lạc bộ hoạt động một cách ổn định.
Để các cái hãng lữ hành.
Có thể đến bất kỳ lúc nào.
Thì các cái nghệ nhân của làng Son Cốc cũng.
Cũng có thể hoạt động được, cũng có thể phục vụ được. Đấy.
Có cái sự hỗ trợ đó.
Và tất cả những cái thông tin.
Quảng bá trên cái.
Trang thông tin điện tử của sở.
Trang thông tin điện tử của du lịch Phú Thọ.
Và cái sự hỗ trợ của.
Trung tâm thông tin xúc tiến du lịch Phú Thọ.
Hoàn toàn miễn phí.
Vâng, thưa ông Hoan, đối với những chia sẻ từ phía tỉnh Phú Thọ.
Thì không chỉ riêng với Phú Thọ mà đối với các địa phương khác.
Khi mà ông muốn khai thác các tour du lịch.
Mà đi cùng với những.
Di sản văn hóa phi vật thể như vậy.
Ông có kiến nghị hay đề xuất gì không? Với những người.
Du lịch như chúng tôi thì không mong muốn.
Rằng là một cái tour du lịch chúng tôi chỉ diễn ra.
Trong một thời gian ngắn nửa ngày.
Hay một ngày mà nó phải kéo dài.
Muốn kéo dài như vậy thì chúng tôi phải.
Tạo thêm nhiều những cái yếu tố.
Hấp dẫn liên quan với nhau.
Chúng ta có thể kết nối thành một cái dòng sản phẩm tour.
Cũng phải lưu ý rằng là không phải là.
Du lịch là một phép cộng dồn tất cả những cái gì.
Nó là cái nguyên liệu của du lịch.
Cái gì hấp dẫn của du khách từ thiên nhiên.
Từ cảnh quan, từ ẩm thực.
Đến văn hóa mà ta cộng dồn lại được.
Phải gọp những cái yếu tố nó liên quan đến nhau.
Nó bổ trợ cho nhau thì tạo thành một sản phẩm tour.
Bởi vì du khách bây giờ họ.
Cũng rất là khắt khe.
Và cần những cái sản phẩm.
Chuyên biệt, các dòng sản phẩm du lịch.
Khám phá các dòng sản phẩm tìm hiểu.
Văn hóa, có những dòng sản phẩm trải nghiệm.
Thì khi mà có sự kết nối.
Những cái nguyên liệu đấy cùng một cái nhóm đối tượng.
Thì sẽ tạo một sản phẩm hấp dẫn.
Và sản phẩm hấp dẫn đấy nó cũng chỉ phù hợp với.
Một số nhóm đối tượng khách hàng nhất định thôi.
Chứ không phải là một cái sản phẩm du lịch mà có thể.
giới thiệu cho tất cả các đối tượng khách hàng khác nhau
Ở các thị trường khác nhau.
Bên cạnh hát xoan thì cũng cần phải có những cái dịch vụ đi cùng.
Như là khách sạn hay bến bãi hay những dịch vụ đi cùng.
thì người ta mới có thể quay lại đúng không thưa ông
Đúng là cái dịch vụ gọi là hậu cần.
Cái hạ tầng du lịch thì cũng cần phải có những cái.
Để làm sao mà đáp ứng.
Yêu cầu của du khách.
Đơn giản như là giao thông, như là ví dụ như hệ thống.
Nhà hàng, các dịch vụ đáp ứng cho du khách.
Và hệ thống khách sạn thì đương nhiên rồi.
Tuy nhiên với Phú Thọ, với đặc trưng là.
Chúng ta khai thác cái dòng sản phẩm văn hóa.
Khai thác vào dòng sản phẩm gắn với đời sống người dân.
Thì cái việc mà chúng ta có thể khai thác ấy.
Mô hình homestay sẽ rất phù hợp.
Với những dòng khách hàng như thế này?
Tuy nhiên, đối với du lịch tại Việt Nam thì.
Để khách đến và hưởng thưởng thức.
Và sau đó quay trở lại.
Thì lại là một câu chuyện, lại là một bài toán đối với.
Không chỉ ngành du lịch mà còn đối với cả những địa phương.
Mà sở hữu những di sản rất quý báu nữa.
Thưa ông Thủy, để cho việc khai thác du lịch cũng như là.
Việc trân trọng, gìn giữ và phát triển.
Di sản văn hóa phi vật thể mà cụ thể đây là hát xoan.
Thì ông cần theo ông.
Cần có những giải pháp tổng thể như thế nào?
Theo tôi thì để phát huy được.
Giá trị của hát xoan gắn với du lịch phải có mấy cái.
Giải pháp thứ nhất là phải.
Giữ gìn được cái yếu tố gốc của.
Di sản, những cái giá trị cốt lõi của di sản.
Và ở đấy nó gọi như là một.
Xây dựng được một sản phẩm đặc thù.
Đặc trưng của địa phương mà hát xoan.
Thì sẽ đáp ứng được các yêu cầu đó.
Thứ hai là xây dựng được cái.
Hệ thống dịch vụ.
Kèm theo đáp ứng được.
Các cái nhu cầu của khách du lịch.
Để khách du lịch có đủ cái.
Điều kiện để.
Trải nghiệm một cách đầy đủ hát xoan.
Thứ ba là.
Xây dựng cái hệ thống hạ tầng.
Các cái dịch vụ vui chơi giải trí.
Để gắn cái di sản hát xoan.
Với các cái dịch vụ đó để nó tạo nên.
Những cái sản phẩm kết hợp giữa hát xoan.
Với cái nhu cầu trải nghiệm khác.
Của du khách. Ví dụ như là.
Có thể có thêm những cái phố ẩm thực.
Có thêm những cái phố đi bộ.
Ở Việt Trì, rồi có thêm.
Những cái không gian hoạt động về đêm.
Để khách du lịch có thể trải nghiệm.
Hát xoan và dừng chân.
Lại Phú Thọ nghỉ đêm và.
Trải nghiệm thành phố ngã ba sông. Thành phố ngã ba.
Đất tổ cội nguồn.
Về đêm như thế nào thì những cái đó.
Là phải xây dựng tương đối.
Hoàn thiện và đầy đủ để.
Cung ứng những cái dịch vụ đó cho.
Khách du lịch trải nghiệm gắn kết với hát xoan.
Đồng thời là kết nối.
Sản phẩm du lịch Hát Xoan với những cái sản phẩm.
Du lịch khác trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Hiện có, ví dụ như là kết nối.
Giữa hát xoan với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Rồi thì giữa cái du lịch văn hóa.
Tâm linh ở đền Hùng với hát xoan.
Với cái lại khu du lịch.
Nước khoáng nóng Thanh Thủy hoặc là gắn.
Với việc du lịch sinh thái ở vườn quốc gia Xuân Sơn.
Những cái sản phẩm du lịch đó.
Nó kết hợp được với nhau thì nó tạo.
Những cái tour du lịch tương đối là.
Khép kín và đáp ứng được với cái nhiều.
Cái nhu cầu của các đối tượng du khách.
Khác nhau. Đồng thời là.
Chúng tôi cũng phải chăm lo đào tạo.
Bồi dưỡng cái nguồn nhân lực đáp ứng được.
Yêu cầu để đảm bảo.
Tính chuyên nghiệp, đồng thời là.
Hỗ trợ cho người dân có cái.
Vừa là người trình diễn.
Những cái giá trị của di sản.
Để khách du lịch trải nghiệm nhưng đồng thời.
Cũng phải có kỹ năng để hoạt động du lịch.
Để từ cái khâu tiếp tân.
Cho tới cái khâu phục vụ.
Cho tới khâu giới thiệu và trình diễn.
Di sản nó đáp ứng được nhu cầu.
Trải nghiệm của du khách. Và.
Cái cuối cùng là phải tăng cường cái sự quản lý.
Nhà nước về cái hoạt động du lịch.
Cũng như là hoạt động bảo tồn.
Các giá trị của di sản để đáp ứng được các cái yêu cầu.
Theo quy định của luật di sản cũng như là.
Quy định mới nhất của luật du lịch.
chúng tôi cũng rất hi vọng là
Đến với Phú Thọ thì người ta sẽ được thưởng thức hát xoan.
Được trực tiếp cảm nhận cuộc sống.
Với người dân địa phương, bánh chưng, bánh dày.
Cũng như là bên cạnh hát xoan thì còn hát ghẹ Phú Thọ nữa.
Hay là còn những cái loại hình nghệ thuật khác nữa.
Mà Phú Thọ cũng cần phải đầu tư để phát triển.
Và bên cạnh đó, một điều quan trọng nhất.
Là phát triển nhưng vẫn phải đi đôi với bảo tồn và giữ gìn.
Nét văn hóa truyền thống mà được.
Thế giới công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
và xin cảm ơn hai vị khách mời đã đến với chúng tôi trong chương trình hôm nay